Thế nhưng, việc xử lý cán bộ, đảng viên liên quan đến những sai phạm đó lại có biểu hiện nương nhẹ, gây bất bình trong dư luận.
Năm 2018, Thanh tra tỉnh Hòa Bình đã tiến hành thanh tra 18 dự án có dấu hiệu vi phạm về đất đai, đầu tư, xây dựng và thực hiện nghĩa vụ tài chính.
Đối với các tổ chức, doanh nghiệp, hộ gia đình, cá nhân có sử dụng đất.
Trên địa bàn huyện Lương Sơn. Trong đó có 4 dự án liên quan trực tiếp đến việc buông lỏng quản lý của cấp xã và một dự án thuộc về trách nhiệm của Ủy ban Nhân dân huyện.
Đối với Ủy ban dân huyện Lương Sơn ấy, thì kiểm điểm trách nhiệm đối với lại các xã có cái dự án mà hộ cá nhân tự đặt đấy, và tự xây nhà, tự rao bán trên mạng.
Kiểm điểm trách nhiệm cá nhân từ cấp xã.
Nguyên nhân trước hết là sự buông lỏng quản lý của chính quyền cơ sở, của các phòng chuyên môn của Ủy ban nhân dân huyện.
Và trách nhiệm trong công tác chỉ đạo điều hành của Ủy ban nhân dân huyện và Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện.
Cũng như Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện phụ trách lĩnh vực tài nguyên, môi trường và đất đai.
Đối với các xã thì cũng đã chỉ đạo kiểm điểm chủ tịch, phó chủ tịch và công chức.
Địa chính môi trường của xã Tân Vinh, xã Nhuận Trạch là hai xã trực tiếp có cái sai phạm trên địa bàn.
Dự án bảo vệ rừng, trồng rừng kết hợp du lịch sinh thái Sunset do ông Nguyễn Đình Thọ làm chủ đầu tư trên địa bàn xã Tân Vinh.
Là một trong những dự án có sai phạm nghiêm trọng khi xây dựng công trình mà không có giấy phép xây dựng.
Xây dựng các căn nhà lưu trú khi báo cáo đánh giá tác động môi trường chưa được phê duyệt.
Trong khi đất được Ủy ban Nhân dân huyện cho thuê để thực hiện dự án bảo vệ rừng.
Trồng rừng, các công trình như bể bơi, khu giải trí và các căn hộ đã gần như hoàn thiện.
Thế nhưng phải đến khi thanh tra tỉnh vào cuộc, những sai phạm đó mới được phát hiện.
Không chỉ riêng xã Tân Vinh mà những xã khác có dự án vi phạm đều có chung tình trạng đó.
Và đây là cách xử lý sai phạm của cấp ủy, chính quyền các xã đó.
Tổ chức kiểm điểm đối với tập thể Ủy ban nhân dân xã và cá nhân đồng chí chủ.

Chí Phó Chủ tịch Ủy ban xã và đồng chí công chức địa chính xây dựng biểu quyết và thống nhất.
Cho rằng cái mức độ sai phạm cũng chưa nghiêm trọng, cho nên là yêu cầu là tập thể với các cá nhân.
Không đưa vào là kỷ luật mà kiểm điểm rút kinh nghiệm.
Sau này thì thanh tra về làm việc với xã thì xã mới nắm được là anh này có đăng tải là có cái dự án ở đây.
Thế nên là khi mà xã.
Mà nắm được là cái thông tin đó.
Xã đã làm việc với anh Hùng và đề nghị anh Hùng là dỡ bỏ cái biển quảng cáo.
Thế rồi là dỡ bỏ cái trang thông tin ở trên cái hệ thống trang của bên bất động sản mà do một số người đăng lên.
Sai phạm chưa đến mức kỷ luật, không thể quản lý được hết hoạt động xây dựng và mua bán đất đai của người dân.
Là những lý do mà cấp ủy, chính quyền các xã đưa ra để lập luận cho sự nương nhẹ.
Khi xem xét xử lý cán bộ, đảng viên có liên quan.
Tuy nhiên, những bao biện kiểu đó không có sức thuyết phục.
thế nên là tôi cho rằng là cái mức độ xử lý đối với các cá nhân xã phạm như là khoảng quá nhẹ

thế nên là tôi cho rằng là cái mức độ xử lý đối với các cá nhân xã phạm như là khoảng quá nhẹ
Cho nên là tôi cho rằng là cái mức độ xử lý đối với các cá nhân sai phạm này còn quá nhẹ. Trong quá trình kiểm tra, giám sát, phát hiện và xử lý sai phạm đấy.
Thì cấp ủy và ủy ban kiểm tra các cấp đều có cái chủ trương là nghiêm minh, chính xác, kịp thời.
Không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Tuy nhiên thì đúng là trong quá trình xem xét xử lý trách nhiệm đối với cán bộ, công chức viên chức.
Thì nó có một số cái hạn chế vướng mắc bất cập.
Cũng liên quan đến công tác quản lý, sử dụng đất đai.
Người dân liên tục tố cáo về quyết định của Ủy ban Nhân dân thành phố Hòa Bình.
Trong suốt 2 năm, từ năm 2016 đến năm hai nghìn mười tám.
Giao đất cho 9 hộ ở xóm 8, xã Sủ Ngòi, cho phép các hộ chuyển mục đích sử dụng đất trồng cây hàng năm.
Đất nuôi trồng thủy sản sang đất ở và đất trồng cây lâu năm không đúng với quy định.
Đồng thời, đồng ý cho 5 hộ tại xóm 4, xã Sủ Ngòi chuyển mục đích sử dụng từ đất trồng cây lâu năm.
Sang đất ở đã vi phạm luật đất đai.
Nhiều công trình xây dựng trên đất vi phạm vẫn ngang nhiên hoạt động trong suốt thời gian qua.
Trong cái diện tích đất mình mua thì nó khoảng trên 3.000 mét.
Thì cái diện tích đã được chuyển đổi từ lúc mình mua là đất thổ cư.
Nó vào khoảng 1.400 mét.
Thì thực ra là trước mình cũng đã xin cấp cái giấy phép để định xây nhà.
Nhưng vì là lên chỗ sở kế hoạch, sở xây dựng họ chưa cấp.
Nên là mình cũng không xây nữa.
Và mình về mình làm mở cái khu vui chơi của trẻ em.
Và lý do được đưa ra để lý giải cho những sai phạm đó là.
Cái nguyên nhân ban đầu mà để xảy ra sai phạm.
Tôi cho rằng cái trình độ của cán bộ tham mưu rất yếu.
Trong quá trình tham mưu chưa trúng chưa đúng.
Cho nên nó mới để xảy ra sai phạm.
Sau khi được chỉ ra thì chúng tôi hết sức là sâu sắc và nghiêm túc, rút kinh nghiệm.
Thế và cũng tự nhận hình thức.
Thấy sai thì phải sửa thôi.
Các cán bộ có liên quan thì đối thẩm quyền của xã là chúng tôi cũng đã xem xét kỷ luật.
Một cán bộ phòng tài nguyên môi trường, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Sủ Ngòi.
Hai cán bộ địa chính xây dựng xã nhận hình thức kỷ luật khiển trách.
Tuy nhiên, theo thanh tra tỉnh Hòa Bình.
Trách nhiệm lớn nhất thuộc về người đứng đầu Ủy ban nhân dân thành phố.
Khi ký hàng loạt quyết định sai phạm.
Tương tự như ở huyện Lương Sơn.
Chính quyền thành phố cũng loay hoay và né tránh việc nhận hình thức kỷ luật.
Đối với cán bộ lãnh đạo.
Do đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã phải kiến nghị Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy.
Thi hành kỷ luật với hình thức cảnh cáo đối với Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hòa Bình. Về cái nguyên nhân thì chúng tôi cũng xác định là thứ nhất.
Là trong cái công tác cái quản lý sử dụng đất đai thì đôi lúc là cũng chưa được chặt chẽ. Thì Ủy ban nhân dân thành phố coi đây là cái bài học và tôi nghiêm túc chấn chỉnh lại công tác quản lý sử dụng đất đai. Trong trường hợp mà anh kiểm điểm nghiêm túc rút kinh nghiệm rồi.
Mà vẫn tái phạm thì rõ ràng là phải có xử lý hình thức.
Không thể là lần này anh sai vẫn rút kinh nghiệm.
Lần sau anh sai vẫn tiếp tục như thế là vẫn rút kinh nghiệm, đúng không ạ? Thế quan điểm của tôi là trong quá trình thực hiện thanh tra thì chỉ rất rõ những cái sai phạm cụ thể. Đấy, và kiến nghị đấy, xử.
Đúng các tổ chức và cá nhân có sai phạm.
Hiện sai phạm để xử lý kịp thời, đến khi phải xử lý thì nương nhẹ. Thực tế đó đòi hỏi phải tăng cường công tác kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật của cấp ủy và Ủy ban kiểm tra các cấp. Huyện ủy Lạc Sơn trong năm 2018 đã thực hiện kiểm tra được 131 đảng viên, 83 tổ chức đảng, giám sát 106 đảng viên, 43 tổ chức đảng. Trong quá trình kiểm tra giám sát đã phát hiện và xử lý kỷ luật 33 đảng viên cùng 3 tổ chức đảng. Đáng chú ý là huyện ủy Lạc Sơn đã tiến hành cách hết tất cả các chức vụ trong đảng.
thì chỉ rất rõ những cái sai phạm cụ thể
và kiến nghị xử lý đúng các tổ chức là cá nhân có sai phạm